Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Đang khẩn trương điều tra truy bắt nhóm thanh niên dùng súng bắn làm một người bị thương.
Theo một số người dân, chiều tối ngày 24 tháng 9, trước khu vực một phòng trọ tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, Bình Dương.
Một nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên ba xe máy có đứng nói chuyện với hai thanh niên khác.
Lúc này nhóm thanh niên 6 người bất ngờ rút một vật giống súng và mã tấu tấn công hai thanh niên.
Hậu quả một người bị bắn gục ngã tại chỗ và được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, nhóm 6 thanh niên đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, hai nhóm thanh niên này có mâu thuẫn về tiền bạc nên hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành xác minh, truy bắt các đối tượng gây án.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt các bị cáo những bản án thích đáng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 3 năm 2023, Trần Quốc Tuấn đã hai lần mua ma túy với số lượng 60 viên thuốc lắc.
Và 6 hộp 10 ma túy khay, tổng số tiền là 84 triệu đồng.
Sau đó đem về nhà cất giấu rồi chia thành nhiều gói nhỏ để bán lại.
Đinh Văn Chín biết Trần Quốc Tuấn mua ma túy để bán là vi phạm pháp luật nhưng vẫn tham gia giúp sức.
Chín đã dùng xe mô tô chở Tuấn mang ma túy đi bán và được Tuấn trả tiền công 400.000 đồng.
Kết thúc phiên tòa, Trần Quốc Tuấn bị tuyên phạt 9 năm tù, bị cáo Đinh Văn Chín nhận bản án 8 năm tù.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Là Đỗ Tấn và Huỳnh Huy Cường đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Là những đối tượng nghiện ma túy không có nghề nghiệp, để có tiền mua ma túy sử dụng và trang trải cuộc sống.
Hai đối tượng Lực và Cường đã bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đi qua nhà chị Hoàng Thị Thu Huyền, trú tại xã Sông Ray, cửa mở, không có người.
Nên Lực đã dừng xe đứng ngoài đường để cảnh giới, còn Cường lẻn đi vào trong nhà chị Huyền lấy trộm một điện thoại di động.
Sau đó cả hai tiếp tục đột nhập vào nhà anh Phan Nhật Khanh.
Ở huyện Cẩm Mỹ trộm một điện thoại, tổng trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng.
Số tài sản trộm được đối tượng mang đi bán chia nhau tiêu xài.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an thị xã Bình Minh.
Và công an xã Mỹ Hòa triệt phá một nhóm đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 25 tháng 9, tiến hành kiểm tra tại khu đất trống thuộc tổ 1.
Ấp Mỹ Hưng 2, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng.
Tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngay khi phát hiện có công an, một số đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng đã bắt giữ được 11 đối tượng có liên quan.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 3 con gà, nhiều cặp cửa sắt.
Hai điện thoại di động, 9 xe mô tô và trên 35 triệu đồng.
Tin cập nhật về áp thấp nhiệt đới.
Hiện áp thấp nhiệt đới tiến sát bờ cách Đà Nẵng khoảng 98 km.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định cấm biển.
Kể từ 7 giờ ngày 25 tháng 9 cho đến khi tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thông báo yêu cầu các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Khẩn trương vào neo trú để đảm bảo an toàn.
Trong sáng ngày hôm nay, tại cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi đã có hàng trăm tàu thuyền đã vào bờ neo trú.
Trước tình hình trên, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an đã có công điện.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai.
Một số nhiệm vụ chủ yếu.
Căn cứ thực tế tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn, công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai, chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời.
Hiệu quả nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Đối với khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên, phối hợp chặt chẽ.
Với các ngành, lực lượng tại cơ sở, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Trên các đảo và lồng bè, tròi canh nuôi trồng thủy hải sản, các hoạt động du lịch trên các đảo.
Và ven biển, đảm bảo an toàn các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công dở dang.
Kiểm tra hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại các khu neo đậu tránh trú, đảm bảo an toàn.
Cháy nổ, an ninh trật tự xã hội, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với khu vực đất liền Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ, phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Lực lượng tại cơ sở kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực trũng thấp.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu.
Lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân kỹ năng ứng phó thiên tai.
Kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo công tác trực ban, trực chỉ huy.
Quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh, trật tự và phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, vụ sập nhà 4 tầng ở phường 27 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 24 tháng 9.
Dưới hàng trăm tấn gạch đá bê tông, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng đội ngũ y tế tp Hcm đã bất chấp nguy hiểm, nỗ lực chạy đua với thời gian.
Để cứu càng sớm càng tốt những nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Sau vụ sập nhà xảy ra, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Đã điều động 3 xe và 18 cán bộ chiến sĩ.
Trước tính chất nghiêm trọng của sự cố, còn nạn nhân bị thương đang kẹt lại bên trong.
Nên Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố chi viện một xe và 7 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đại tá Huỳnh Ngọc Quang, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã trực tiếp chỉ huy tổ công tác, vừa làm sao vượt thời gian nhưng phải đảm bảo an toàn ở mọi phương diện.
Phải nói là thời gian là hết sức quý báu.
Chúng tôi đã tìm mọi phương pháp, biện pháp để làm sao đưa được nạn nhân ra bên ngoài.
Mà chúng ta biết rằng là trong cái điều kiện thời tiết của ngày hôm đó.
Hết sức nguy hiểm. Ta biết rằng những ngày này là thành phố Hồ Chí Minh là có những cái cơn mưa bất thường.
Và cái lo lắng nhất của tôi là trong quá trình cứu nạn cứu hộ mà mưa ập đến.
Thì chúng tôi chưa biết là cách xử lý như thế nào cho nó hợp lý lúc đó.
Thật sự là tôi rất lo lắng trong cái ngày cứu nạn hôm đó.
Chỉ mong làm sao là trời quang mây tạnh, đừng bao giờ xảy ra những cơn mưa.
Nếu xảy ra cơn mưa thì rõ ràng với cái khối lượng bê tông đã đổ sập như thế.
Lượng nước mưa đổ xuống thì chắc chắn đều là nguy cơ sụp đổ, chắc chắn là như thế.
Căn nhà một trệt ba lầu sụp đổ hoàn toàn, nạn nhân kẹt sâu bên trong dưới đống đổ nát.
Khe hở nhỏ, nhiều gạch đá, nhóm cứu hộ đã phải dùng tay để bới từng viên gạch ra ngoài.
Sau đó bò vào bên trong tiếp cận nạn nhân.
Đây là việc làm hết sức khó khăn, đòi hỏi bản lĩnh, kinh nghiệm, khéo léo và tính toán hết sức kỹ lưỡng và chính xác.
Từ cấp chỉ huy đến các chiến sĩ trực tiếp cứu hộ bên trong.
Lúc đó chui vào thì đánh giá là khu vực đó sập đổ.
Rất là lớn. Tường sập đổ xuống là đã nứt rồi, bắt buộc phải chống cố định để mới thực hiện được cái nhiệm vụ.
Và khi vào thì tôi tiếp cận vào thì phát hiện được hai nạn nhân ở hai địa điểm gần nhau.
Và đánh giá được là một nạn nhân là bị nặng, bị chấn thương ở phần đầu.
Tay phải thì bị cắt mạnh.
Gạch cắt ra máu nhiều.
Còn nạn nhân còn lại thì nằm sâu vào trong cái khe hở.
Thì lúc đó là hai chân của nạn nhân là bị hai thanh sắt chắn ngang.
Hai chân đã vùi sâu vào trong cái chỗ bê tông.
Sau khi đã cố định bê tông phía trên thì lúc đó là tôi mới phát hiện ra nghe cái mùi ga nó bị rò rỉ.
Thì lúc đó mới báo cho chỉ huy để xem xét vị trí của cái rò rỉ ga đó ở vị trí nào.
Đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của quận Bình Thạnh mới báo là.
Nó bị rò rỉ bình ga sinh hoạt của gia đình và nằm ở phía trên của khu vực là chúng tôi đang thực hiện ở dưới đó.
Thì lúc đó để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nạn nhân thì mới báo cáo với chỉ huy cho triển khai thêm một tổ sử dụng lăng để phun sương làm mát.
Dưới khối lượng gạch đá lớn như vậy, với hơn 2 giờ nỗ lực.
Tổ cứu hộ.
Đã đưa toàn bộ nạn nhân ra ngoài kịp thời.
Đối với những ai chứng kiến toàn bộ quá trình ứng cứu đều cho rằng đây là kỳ tích.
Từ cái chỉ đạo, từ những cán bộ chiến sĩ đều hết mình, hết tập trung hết, những anh là mồ hôi.
Chui từ trong nó ra, chui mình không biết diễn tả như thế nào.
Mình dùng cái từ gì ta? Ca ngợi.
Tất cả đồng bộ và tất cả mọi người nhịp nhàng hết với nhau.
Mà từng chiến sĩ cứu hộ này tiếp cận nạn nhân.
Truyền nước.
Rồi bác sĩ vào tới tận trong tiếp cận bệnh nhân luôn.
Tiếp cận người nạn luôn.
Và tất cả mọi thứ là nhịp nhàng và thực sự phải dùng cái từ là ca ngợi.
Sau hơn 2 tiếng từ lúc sự cố xảy ra, tổ công tác đã cứu được 7 nạn nhân và đưa tới bệnh viện.
Thời điểm hiện tại, 5 nạn nhân đã ra viện.
Hai nạn nhân nặng nhất đưa ra ngoài sau cùng vẫn đang được điều trị tại bệnh viện Gia Định.
Về nguyên nhân vụ sập, đại diện lãnh đạo phường 27 quận Bình Thạnh cho biết.
Trước đó, căn nhà này bị lún nghiêng.
Chủ nhà đã có làm đơn gửi tới Ủy ban phường xin lót lại nền nhà.
Sau đó thuê thợ tới sửa chữa.
Thợ sửa nhà đã khoan vào phần móng dẫn đến đổ sập căn nhà.
Trong ngày thi công sửa chữa đầu tiên thì cũng là ngày xảy ra sự cố sụp đổ.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ sập nhà tại quận Bình Thạnh tối.
Hôm qua 24 tháng 9 khiến nhiều nạn nhân phải nhập viện.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sáng nay đã có mặt tại các bệnh viện.
Nơi bệnh nhân đang điều trị để ghi nhận tình hình sức khỏe của các bệnh nhân này. Sự cố công trình tại.
Số 133 1 đường Bình Quới, phường 27 ngày hôm qua.
Khiến sáu người thợ và chú hộ cùng vợ và con gái đang trong nhà.
Khi xảy ra sự cố, hai người thoát ra được bên ngoài, còn lại 7 người mắc kẹt bên trong.
Ngay khi nhận thông tin vụ việc, các nạn nhân được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện quận Bình Thạnh.
Các bác sĩ cho biết sau khi nhận được thông tin về sự cố sập nhà tại phường 27 quận Bình Thạnh.
Bệnh viện đã cử hai xe cấp cứu đến hiện trường để hỗ trợ vận chuyển các nạn nhân.
Trong số 4 bệnh nhân á, thì là có 3 trường hợp là tương đối nhẹ, một trường hợp là không bị chấn thương gì cả.
Và một trường hợp thì tương đối là cần phải có kiểm tra qua chụp X-quang và CT scan.
Nhưng kết quả thì chưa ghi nhận bất thường. Sau phần thăm khám thì là bệnh viện Bình Thạnh.
Chẩn đoán là những nạn nhân này chỉ bị chấn thương phần mềm, xây xát ngoài da thôi.
Phải nói là được sự phối hợp rất là chặt chẽ từ Sở Y tế, Ủy ban nhân dân quận.
Địa phương cấp cứu 115, lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Phối hợp cùng với lại bệnh viện Bình Thạnh, kể cả bệnh viện Gia Định trong xử lý nạn nhân.
Phải nói là quy trình hôm qua thực hiện rất là tốt, đáp ứng được nhu cầu xử lý nhanh.
Điều trị kịp thời, đặc biệt là có hai cái trường hợp nặng phải xử lý bên Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Thông tin cập nhật lúc 11 giờ sáng tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Hai nạn nhân của vụ sập nhà nhập viện trong tình trạng đa chấn thương. Bệnh nhân đầu tiên nhập.
Viện cấp cứu với tình trạng sốc đa chấn thương dập phổi hai bên, tràn khí màng phổi phải, gãy kính.
Xương đùi trái, tổn thương thận cấp. Bệnh nhân được xử lý hồi sức sốc, truyền máu, phẫu thuật cắt.
Lọc khâu vết thương. Hiện tại sinh hiệu bệnh nhân tạm ổn, thở máy, theo dõi dập phổi hai bên.
Tràn khí màng phổi phải. Bệnh nhân thứ hai bị gãy hai xương cẳng chân phải, gãy trật khớp háng trái.
Và được mổ cắt lọc, đặt cố định ngoài chân phải. Hiện tại cả hai bệnh nhân đều tỉnh.
Sinh hiệu tạm ổn, theo dõi hậu phẫu tại khoa gây mê hồi sức.
Thưa quý vị, mới đây trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua địa bàn.
Phường 1 quận 5, phát hiện có một người đàn ông đang chấp chới giữa kênh Tàu Hủ. Hai cán bộ công.
An đã lao xuống kênh để cứu người đuối nước. Hai đồng chí gồm Trung tá Nguyễn Đình Tùng và Trung
Úy Dương Xuân Trường, cán bộ công an phường 1, quận 5, khi đến trước cổng bệnh viện Nhiệt đới thành phố.
Hồ Chí Minh, hai chiến sĩ phát hiện có một người đàn ông đang chấp chới giữa kênh Tàu Hủ. Hai.
Chiến sĩ nhanh chóng dùng phao lao xuống dòng nước, bơi nhanh hướng về phía người bị nạn.
Sau một lúc thực hiện cứu nạn, hai cán bộ công an đã đưa được nạn nhân vào bờ an toàn. Được biết,
Người bị nạn có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Long An, là bệnh nhân tâm thần. Vào thời điểm được phát hiện,
Nạn nhân này dường như có ý định tự tử. Hành động kịp thời lao xuống kênh cứu người đuối nước của.
Hai cán bộ công an được những người chứng kiến và cộng đồng mạng cảm kích khen ngợi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Hên và Lại Chí Thành.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nguyễn Văn Hên là trưởng nhóm vận hành và Lại Chí Thành.
Nhân viên tư vấn giao nhận được giao nhiệm vụ vận chuyển điện thoại di động để giao cho khách hàng.
Đã bàn bạc, thống nhất chiếm đoạt số điện thoại di động cất giữ tại địa điểm kinh doanh Bình Chánh của công ty.
Các đối tượng đã quét mã vạch, xuất các điện thoại di động tại địa điểm kinh doanh rồi đem đi bán.
Ngoài ra, Thành còn lợi dụng nhiệm vụ được giao là vận chuyển điện thoại di động được xuất từ địa điểm kinh doanh Bình Chánh.
Để giao cho khách hàng nhưng không thực hiện mà bán hoặc cầm đồ để chiếm đoạt tiền của công ty.
Tổng giá trị tài sản mà Hên và Thành chiếm đoạt là hơn 2,3 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra mở rộng, củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ đầu tháng 9 đến nay,
Đội Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Gò Vấp phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Đội cảnh sát giao thông và công an các đơn vị trên địa bàn đã tiến hành tổng kiểm tra hành chính.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, các kho bãi giữ xe, phát hiện hàng trăm xe máy không có giấy tờ hợp lệ.
Kiểm tra tại các tiệm cầm đồ trên địa bàn và mở rộng kiểm tra các kho hàng chứa xe gắn máy là tài sản nhận cầm cố của các cửa tiệm cầm đồ.
Công an quận Gò Vấp phát hiện hàng trăm xe gắn máy của các tiệm trên được chứa trong kho bãi, không có giấy tờ hợp lệ.
Điển hình, khi kiểm tra điểm trong giữ xe trên đường Phan Huy Ích, phường 12, công an phát hiện có 134 xe của một tiệm cầm đồ.
Trong đó có 82 xe không đúng chủ.
Tại bãi xe trên đường số 9 phường 9, phát hiện có 184 xe của 5 tiệm cầm đồ, trong đó có 120 xe không chính chủ và hàng chục xe khác không có đăng ký xe bản chính.
Tại bãi trông giữ xe trên đường Lê Văn Thọ, phát hiện có 151 xe của hai tiệm cầm đồ, trong đó có 126 xe không chính chủ và hàng chục xe khác không có giấy tờ xe, không có đăng ký xe.
Ngoài các kho bãi nêu trên, Công an quận Gò Vấp cũng tiến hành mở rộng kiểm tra tất cả các điểm trong giữ xe, tiệm cầm đồ có nghi vấn.
Đối với các phương tiện không rõ chủ phương tiện, sẽ giao lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, công an phường tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ tài liệu thu thập được, Công an quận Gò Vấp đã lập biên bản các điểm kinh doanh dịch vụ cầm đồ có vi phạm về các lỗi.
Như cầm cố tài sản thuộc sở hữu của người khác mà không có giấy ủy quyền, không thực hiện đầy đủ quy định về quản lý an ninh trật tự đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nhận cầm cố tài sản không có hợp đồng theo quy định. Vụ việc tiếp tục được cơ quan công an mở rộng xác minh điều tra, xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng tại dự án cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi giai đoạn 2 dài 74 km.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị VEC và bị cáo Trần Văn Tám, cựu Tổng Giám đốc VEC.
Cùng với đồng phạm bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án giai đoạn 2 xét xử ngày hôm nay, Viện Kiểm sát truy tố 22 bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Viện Kiểm sát.
trong vụ án giai đoạn hai xét xử ngày hôm nay viện kiểm sát truy tố hai mươi hai bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng
Hàn Quốc, Anh, Australia, Philippines. Theo kế hoạch thì phiên tòa diễn ra từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Cao Thanh Phong, 31 tuổi, trú tại xã Lưu Nghiệp Anh, huyện Trà Cú và Huỳnh Tấn Kiệt, 22 tuổi, trú tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân, Phong tìm mua tài khoản ngân hàng có chức năng Internet Banking, thẻ ATM có đầu tư chứng khoán và bán lại cho người khác ở Campuchia.
Khoảng tháng 6 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Phong làm quen với Kiệt, sau đó thỏa thuận cách thức mua và bán tài khoản ngân hàng. Cụ thể, trong tháng 6 và tháng 7 năm 2023, Kiệt đã tìm mua số tài khoản ngân hàng của nhiều người trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một tài khoản và bán cho Phong 70 tài khoản với tổng số tiền là 140 triệu đồng. Nhận được các tài khoản ngân hàng, Phong đã bán 55 tài khoản cho một người tên Quỳnh ở Vương quốc Campuchia và nhận được số tiền 5.500 đô la Mỹ.
Tại phiên tòa, thì hội đồng xét xử tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam đối với Cao Thanh Phong, 1 năm tù giam đối với Huỳnh Tấn Kiệt về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ xử lý, phát hiện bắt quả tang 4 phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông La Ngà thuộc địa bàn xã Phú Thanh, huyện Tân Phú.
Trước đó, qua công tác tuần tra, Công an huyện Tân Phú bắt quả tang Nguyễn Hoài Cảm, Nguyễn Minh Tân, Trần Văn Sang, Hồ Văn Trung, Huỳnh Công Đức và Nguyễn Văn Phong cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đang sử dụng các phương tiện chuyên dụng thực hiện hành vi hút cát từ lòng.

công an huyện tân phú đã lập hồ sơ xử lý phát hiện bắt quả tàng bảy phương tiện bơm hút cát trái phép trên sông la ngà thuộc địa bàn xã phú thanh huyện tân phú

Mỗi sản phẩm có giá từ vài trăm ngàn đến 7 triệu đồng tùy theo hình dáng, độ tinh xảo.